Thưa quý vị, ngoài việc trang bị cho các em học sinh kiến thức.
Thì các trường học của tỉnh Lào Cai cũng luôn quan tâm đến công tác bồi dưỡng.
Nâng cao nhận thức về văn hóa truyền thống các dân tộc.
Thông qua nhiều mô hình hay, cách làm sáng tạo đã giúp các em học sinh hiểu hơn về văn hóa các dân tộc.
Đây cũng là những sứ giả trong việc bảo tồn và phát huy giá trị văn hóa của đồng bào dân tộc thiểu số.
Đều đặn thứ hai hàng tuần, học sinh trường phổ thông dân tộc nội trú tỉnh Lào Cai.
Sẽ mặc trang phục truyền thống của dân tộc mình.
Phong trào này đã được nhà trường duy trì hơn 10 năm nay và trở thành một nét đẹp trong văn hóa nhà trường.
Là một học sinh dân tộc Bố Y của huyện Mường Khương.
Thì em cảm thấy là tự hào về trang phục của dân tộc mình.
Cũng như là hiểu hơn về văn hóa trang phục của các dân tộc khác.
Qua đó thì biết gìn giữ và phát huy nét đẹp văn hóa của dân tộc mình ạ.
Cùng với mặc trang phục truyền thống thì nhiều nhà trường cũng đã tái hiện không gian sinh hoạt.
Văn hóa của các dân tộc vào chương trình dạy học.
Đặc biệt nhiều mô hình trường học đa văn hóa có sự tham gia hỗ trợ của các nghệ nhân.
Và người uy tín là dân tộc thiểu số trên địa bàn.
Triển khai cái hoạt động văn hóa này là không những học sinh, không những thầy cô.
Mà có cả phụ huynh học sinh rất là nhiệt tình hưởng ứng và rất là phấn khởi.
Và thêm yêu bản sắc dân tộc của mình.
Lào Cai có 25 dân tộc với văn hóa truyền thống độc đáo được giữ gìn lâu đời.
Bởi vậy, khai thác giá trị văn hóa, tạo ra không gian học tập vừa gần gũi.
Vừa dạy cho thế hệ trẻ ý thức, trách nhiệm trong việc bảo tồn, gìn giữ văn hóa các dân tộc.
Đưa cái nội dung văn hóa các dân tộc vào cái chương trình giáo dục địa phương của tỉnh Lào Cai.
Từ tất cả các cấp học, từ tiểu học cho đến trung học phổ thông.
Tổ chức các cái câu lạc bộ thêu, câu lạc bộ thêu truyền thống.
Rồi câu lạc bộ sưu tầm các cái văn hóa truyền thống để biên soạn lại thành những cái tài liệu.
Để học tập và đưa vào trong thư viện nhà trường.
Trong dòng chảy hiện đại, nhiều giá trị văn hóa truyền thống đang đứng trước nguy cơ bị mai một.
Do đó, công tác bảo tồn, phát huy giá trị văn hóa trong trường học càng trở nên cấp thiết.
Đòi hỏi các nhà trường phải luôn đổi mới, sáng tạo trong cách truyền tải, tạo sức hấp dẫn đối với học sinh.
Nhân kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Nhiều địa phương của tỉnh Hải Dương đã tổ chức thăm hỏi và trao quà cho các chiến sĩ.
Thân nhân liệt sĩ trực tiếp tham gia chiến dịch Điện Biên Phủ.
92 suất quà đã được các địa phương trao cho các chiến sĩ Điện Biên và thân nhân.
Đang thờ cúng liệt sĩ hy sinh trong chiến dịch Điện Biên Phủ.
Đây là những hoạt động thiết thực thể hiện lòng tri ân của cấp ủy, chính quyền và nhân dân địa phương tỉnh Hải Dương.
Đối với những chiến sĩ Điện Biên năm xưa.
Huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên vừa được công nhận đạt chuẩn nông thôn mới năm 2020.
Huyện có 27 xã và 2 thị trấn, đến nay đều đã đạt chuẩn nông thôn mới.
Từ năm 2011 đến nay, toàn huyện đã huy động được hơn 1.300.
Tỷ đồng cải tạo đường giao thông nông thôn.
Thu nhập bình quân đầu người năm 2023 đạt 50,35 triệu đồng một người một năm.
Tỷ lệ hộ nghèo đa chiều giảm còn 7,89%.
Năm 2023, toàn huyện có một sản phẩm đạt ô cốp 5 sao là sản phẩm Thanh Hải Trà.
Của hợp tác xã chè La Bằng.
4 sản phẩm được công nhận là ô cốp 4 sao.
Quý vị, mỗi năm tỉnh Hà Nam canh tác khoảng trên 1.000 hecta dưa chuột các loại.
Nhằm cải tạo đồng đất.
Tăng độ phì nhiêu và an toàn sức khỏe cho người sản xuất.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh đã triển khai thí điểm mô hình.
Sử dụng phân bón hữu cơ trên cây dưa chuột.
Bước đầu đã mang lại nhiều hiệu quả tích cực.
Xã Trân Lý có khoảng hơn 100 hectare trồng dưa chuột xuất khẩu thâm canh.
Trong nhiều năm qua.
Khi sử dụng phân bón hữu cơ, bà con nông dân rất phấn khởi.
Bởi những kết quả mang lại.
Mọi khi là phun thuốc sâu là chúng tôi phải cộng thêm là ra hoa đậu quả.
Nhưng từ khi giờ dùng phân Nuka là tôi không có sử dụng là cái ra hoa đậu quả.
Một tí nào nữa nhưng năng suất là vẫn cao. Nó khỏe dưa. Đấy, khi mà thu hoạch ấy thì chúng tôi chảy dưa thì cầm quả dưa nó nặng hơn là cái quả dưa mà chúng tôi tự.
Với mô hình thí điểm, năng suất thực thu cao hơn 16,5%.
Hiệu quả kinh tế cao hơn 32,5 triệu đồng một hectare.
Đây là cơ sở để ngành nông nghiệp Hà Nam mở rộng diện tích hữu cơ.
Trong thời gian tới.
Sử dụng phân hữu cơ cho sản xuất nông nghiệp là một vấn đề cấp thiết hiện nay.
Khuyến cáo các địa phương sử dụng các loại phân hữu cơ.
Để làm sao mà đảm bảo cho cái sản phẩm an toàn.
Đến thời điểm này thì bà con nông dân đánh giá.
Cũng đạt về kết quả.
Bà con nông dân cũng nói là chi phí giảm đi, đơn giản hơn.
Và năng suất thì cao hơn.
Hiện nay đa phần nông dân trong tỉnh vẫn sử dụng phân bón hóa học.
Làm cho đất bạc màu, ảnh hưởng đến sức khỏe con người.
Vì vậy, việc áp dụng rộng rãi phân bón hữu cơ.